Tại Hà Nội đã diễn ra sự kiện E-commerce Day 2019 với chủ đề Đột phá kinh doanh thương mại điện tử.
Chương trình có sự tham dự của hơn 400 doanh nghiệp và đơn vị kinh doanh thương mại điện tử khu vực phía Bắc.
Theo số liệu thống kê, thương mại điện tử Việt Nam hiện tăng trưởng với tốc độ chóng mặt trên 43% một năm.
Tuy nhiên, hàng triệu doanh nghiệp và đơn vị kinh doanh thương mại điện tử vẫn đang phải đối mặt với những khó khăn thách thức.
Có thể kể đến như khó khăn trong việc tạo website bán hàng và khởi tạo kinh doanh.
Khó khăn trong việc quảng cáo và thu hút khách hàng, mở rộng kênh bán và quản trị hiệu quả bán hàng.
Tại sự kiện, các diễn giả đã đưa ra nhiều giải pháp cho các doanh nghiệp.
Trong đó có các ứng dụng nền tảng thương mại điện tử mới với nhiều tính năng như cung cấp cho người kinh doanh thương mại điện tử.
Một giải pháp chọn gói từ việc khởi tạo bán hàng đến mở rộng kênh bán.
Từ quảng cáo thu hút khách đến quản trị tối ưu hoạt động kinh doanh.